Kính thưa quý vị, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hcm đã khởi tố vụ án hình sự.
Khởi tố bị can và bắt tạm giam đối với Phạm Trọng Cường, 34 tuổi, ngụ quận Phú Nhuận, tp Hcm.
Để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản và sử dụng con dấu tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Phạm Trọng Cường là chuyên viên thanh tra giám sát Ngân hàng Nhà nước chi nhánh Thành phố Hồ Chí Minh.
Trước đó, Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tp Hồ Chí Minh tiếp nhận đơn tố giác tội phạm của ông M.
Ở thành phố Hà Nội, tố giác Phạm Trọng Cường có hành vi chiếm đoạt 5,5 tỷ đồng ngày 22 tháng 10 năm 2000.
Thông qua hoạt động vay tài chính.
Sau khi tiếp nhận đơn, công an đã xác định, thu thập tài liệu, chứng cứ, triệu tập các đối tượng có liên quan để điều tra làm rõ.
Kết quả điều tra, công an xác định Cường có khoản vay tại ngân hàng Bản Việt đã quá hạn và không có tiền trả lãi vay.
Khi ông M, đại diện công ty cổ phần công nghệ tài chính Vay Online 247 liên hệ đến Cường để tìm hiểu.
Cường đã nhờ người đóng giả nhân viên Ngân hàng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Việt Nam chi nhánh Tây Sài Gòn.
Để giao tài liệu giả và cung cấp thông tin gian dối về dư nợ khoản vay tại ngân hàng Bản Việt.
Sau khi nhận được tài liệu và thông tin được cung cấp, ông M báo về công ty cổ phần công nghệ tài chính vay online 247.
Chuyển số tiền 5,5 tỷ đồng vào tài khoản của Phạm Trọng Cường để cho vay và bị Cường chiếm đoạt.
Ngày 2 tháng 2, Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tp Hồ Chí Minh đã thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam.
Và tiếp tục điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.